Kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng, sáng nay tại Hà Nội.
Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức buổi gặp mặt cán bộ làm công tác kiểm tra qua các thời kỳ.
Đến dự có đồng chí Mai Trực, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại truyền thống 70 năm xây dựng và phát triển của ngành kiểm tra Đảng.
Cùng những thành tích đã đạt được của Ủy ban Kiểm tra Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Trong thời gian tới, Đảng bộ khối sẽ tiếp tục phát huy truyền thống, tích cực phấn đấu.
Rèn luyện đạo đức cách mạng, đổi mới phương pháp công tác, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ khối lần thứ 12, góp phần nâng cao năng lực.
Sức chiến đấu của tổ chức Đảng, xây dựng Đảng bộ khối các cơ quan trung ương trong sạch vững mạnh.
Tại buổi gặp mặt, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp kiểm tra Đảng.
Tặng 40 tập thể và cá nhân có nhiều thành tích trong công tác xây dựng và phát triển ngành kiểm tra Đảng.